Trên dãy Trường Sơn hùng vĩ của đất nước, con đường vinh dự được mang tên vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc.
Đường Hồ Chí Minh đã trở thành một huyền thoại còn mãi âm vang khúc trường ca của một thời.
Xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước mà lòng phơi phới dậy tương lai.
Mươi năm đã đi qua, thế hệ đoàn 559 Bộ đội Trường Sơn hôm nay đang nối tiếp truyền thống trong sự nghiệp đi trước mở đường.
Đường Trường Sơn năm xưa trải đầy thử thách, dù gian khổ hy sinh, đèo cao vực sâu.
Nhưng lòng người không nản, bước chân không lùi, tất cả vì độc lập tự do Tổ quốc.
Đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh đã trở thành huyền thoại trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Trung đoàn 98 anh hùng sau chúng tôi đấy thì mở từ năm 64 trên ngầm trên 64 bắt đầu mở cho đến đầu đến năm 65, 908 tháng mở trên 200 km đường, tất cả vì miền Nam ruột thịt, tất cả đến để đến thanh bị xâm lược. Đất địch mà đi.
Nối tiếp truyền thống cách mạng vẻ vang của thế hệ cha anh, bộ đội Trường Sơn hôm nay.
Bên cạnh nhiệm vụ chính trị cùng nhiệm vụ kinh tế, làm chủ khoa học kỹ thuật, công nghệ.
Làm nên những con đường trong thời đại công nghiệp hóa, hiện đại hóa, góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Chúng tôi nỗ lực vượt qua khó khăn và làm ngày, làm đêm, phát huy hiệu quả của cái máy móc.
Để thi công 3 k 4 kíp để bảo đảm tiến độ chất lượng công trình.
Chúng tôi cũng sẽ vượt qua những cái điều kiện thử thách như thời tiết, mùa mưa và những điều kiện những ngày lễ ngày nghỉ.
Thì chúng tôi cũng xác định là công trình lấy tiến độ công trình làm cái thước đo đánh giá toàn bộ cái hiệu quả của chúng tôi.
Chúng tôi luôn nhận thức sâu sắc và luôn đến với những cái dự án, những cái công trình ở vùng sâu, vùng xa, những nơi cách mạng khó khăn, gian khổ.
Những ngày tháng năm lịch sử.
Con đường Trường Sơn năm nào lại như hát lên khúc quân hành.
Những chuyến xe hối hả ngược xuôi và con đường lại đồng hành với những người con đất Việt trong một hành trình mới của đất nước đi đến tương lai.